Toán cái tiền thuế và thông báo cho người dân, người dân sẽ trực tiếp nộp cái tiền thuế này cho kho bạc nhà nước chứ không phải là nộp qua chủ tịch xã. Và cái hành vi của chủ tịch xã là nộp tiền vào tài khoản cá nhân của mình là không đúng quy định pháp luật. Đối với cái hành vi này thì ông chủ tịch xã là vi phạm theo cái luật cán bộ công chức năm 2008, tại điều 79, tức là ông có thể bị khiển trách, bị cách chức. Và thêm vào đó, đối với việc cái tiền gửi ở ngân hàng có phát sinh tiền lãi hàng tháng, và chủ tịch xã nếu mà ông sử dụng cái tiền lãi này vào mục đích cá nhân và không cho nhà nước thì ông có thể vi phạm thêm các cái tội theo luật hình sự như tội vi phạm về quản lý đất đai, tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản hoặc tội tham ô tài sản, và mức phạt cao nhất có thể.
Tự ý cấp xét, thu tiền đất, tổ chức đấu giá quyên góp của hộ nghèo sai quy định, thu tiền của dân lại do chủ tịch xã đứng tên giữ gần 2 năm qua.
Trong lúc những khuất tất trên chưa được ngành chức năng làm rõ, xử lý, thì những người dân xã Đức Nhuận.
Chắc chắn sẽ phải tiếp tục cảnh sống mòn mỏi, đợi chờ viễn cảnh an cư lạc nghiệp, không biết tới bao giờ mới có thể trở thành sự thật.
Thưa quý vị và các bạn, một câu hỏi khác được đặt ra, đó là có hay không việc Ủy ban nhân dân huyện bao che cho những sai phạm của xã.
Khi không báo cáo sự việc lên các cấp có thẩm quyền cao hơn, khiến sự việc kéo dài trong nhiều năm, gây mất ổn định chính trị địa phương nói riêng.
Và gây ảnh hưởng xấu tới hình ảnh của bộ máy công quyền nói chung.
Rất cần sự vào cuộc của ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi sớm giải quyết thấu đáo để người dân an lòng, an cư cuộc sống.
Đến đây, chương trình của chúng tôi cũng xin được nói lời tạm biệt.
Mọi ý kiến đóng góp.
Quý vị và các bạn vui lòng gửi về ban chuyên đề Truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại